Những ngày vừa qua, mưa lũ và sạt lở đất đã khiến cho hàng nghìn hộ dân tại tỉnh Lai Châu lâm vào cảnh màn trời chiếu đất, bị cô lập, cuộc sống bị đảo lộn và khó khăn chồng chất.
Và sau khi mưa lũ đi qua, người dân Lai Châu rất cần có sự ủng hộ cả về vật chất lẫn tinh thần từ nhiều nguồn lực để sớm ổn định lại cuộc sống.
Chỉ vài ngày trước đây thôi thì nơi đây đã từng là ngôi nhà của gia đình anh Pờ Trì Sân ở thôn Gia Tè, xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Thế nhưng sau khi lũ quét, khung cảnh trở nên tan hoang như thế này.
Không biết là trời mưa là bị ngập nước trôi như thế là bất ngờ nước to ra là nhà em là bị ngập hết, xin nữa thì trôi mất cả con gái.
Còn ngôi nhà của ông Hoàng A Sơn cũng bị nước lũ và bùn đất làm hư hại gần như hoàn toàn chỉ sau một đêm.
Giờ thì ông đang cố gắng vớt vát được những gì còn tận dụng hay sử dụng được để chuyển ra lán ở tạm. Sau đó là mưa to không đi lại được, không kêu gọi được anh em.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu đã có một người chết, hai người mất tích, hàng chục nhà dân bị nước cuốn trôi, nhiều bản xã bị cô lập.
Giờ đây, người dân vùng lũ ở huyện Mường Tè đang gặp rất nhiều khó khăn về nhu yếu phẩm, đang cần sự tiếp tế hỗ trợ từ các tổ chức cá nhân chung tay giúp đỡ để sớm vượt qua cơn lũ dữ này.
Tìm một chỗ mà bàn để sang mà bàn cho để cho bà con nó ổn định để cố gắng để yên tâm để.
Hàng triệu mét khối đất đá sạt lở đã làm cho đường giao thông bị tê liệt.
Các thôn bản ở Bắc Ma, Mù Cả, Ca Lang, Thu Nũng gần như bị cô lập.
Giờ đây thực phẩm đã trở nên khăn hiếm, sau mưa lũ cũng có nguy cơ hình thành các ổ dịch.
Hàng nghìn hộ dân nghèo, khó khăn trồng chất khó khăn sau mưa lũ.
Những sự ủng hộ cả về sức người, sức của, vật chất lẫn tinh thần sẽ giúp người dân có điều kiện sớm ổn định cuộc sống sau lũ.
Nhờ vậy, những vùng đất hoang tàn sẽ sớm được hồi sinh.